Theo thông tin từ Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, ứng dụng du lịch Việt Nam An toàn sẽ ra mắt trong đầu tháng 10.
Ứng dụng này được Tổng cục Du lịch kết hợp với một số đơn vị nghiên cứu thực hiện.
Tích hợp đầy đủ tính năng nhằm phục vụ yêu cầu của du khách, đơn vị cung cấp dịch vụ du lịch và cơ quan quản lý nhà nước.
Người dùng khi sử dụng có thể tra cứu mức độ an toàn tại điểm sắp đến, xem bản đồ số để biết mức độ cảnh báo an toàn. Về lễ hội sắp diễn ra.
Lựa chọn các nhà cung cấp dịch vụ như nhà hàng, khách sạn, điểm vui chơi và cập nhật thông tin mới nhất về điểm đến cũng như chính sách của ngành du lịch.